Ngày 6 tháng 9 tại thành phố Cao Lãnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp phối hợp với Hội Doanh nhân trẻ thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại và kết nối giao thương.
Hội nghị nhằm kết nối cộng đồng doanh nhân trẻ, giới thiệu các dự án mà Đồng Tháp đang kêu gọi đầu tư, tạo điều kiện cho doanh nhân gặp gỡ, hợp tác kinh doanh, mở rộng thị trường.
Qua đó gắn kết các doanh nghiệp, tạo động lực mới cho sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Đồng Tháp.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị đã diễn ra hoạt động trưng bày giới thiệu sản phẩm và ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa các doanh nghiệp.